Vâng thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện không khí lạnh đã ảnh hưởng đến một số nơi ở vùng núi phía Bắc của Bắc Bộ.
Ở Vịnh Bắc Bộ đã có gió Đông Bắc mạnh cấp 6, giật cấp 8. Khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ trời rét.
Riêng khu vực phía Đông Bắc Bộ như là ở Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, trời tiếp tục rét đậm rét hại và có khả năng kéo dài đến ngày 2 tháng 3.
Bà con ở vùng núi cao cần lưu ý trong đợt rét đậm rét hại này thì có khả năng ảnh hưởng tới gia súc gia cầm và ảnh hưởng lớn tới quá trình sinh trưởng và phát triển của cây trồng.
Vâng, trong đợt không khí lạnh này thì nhiệt độ thấp nhất ở phía Đông Bắc Bộ sẽ phổ biến từ 10 đến 13 độ và khu vực vùng núi phía Bắc sẽ từ 7 đến 10 độ.
Vùng núi cao có nơi sẽ dưới 5 độ, ở Bắc Trung Bộ thì phổ biến từ 13 đến 16 độ C.
Còn ở khu vực từ Quảng Bình đến Khánh Hòa có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng sẽ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.